Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris vào ngày hôm qua kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza và kiên quyết yêu cầu Israel tăng dòng viện trợ nhân đạo nhằm làm dịu bớt tình trạng mà bà gọi là khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng tại dải đất này.
Phát biểu tại một sự kiện ở Selma, bang Alabama, Mỹ, bà Harris hối thúc Hamas chấp nhận thỏa thuận trả tự do cho các con tin, qua đó khởi động lệnh ngừng bắn kéo dài 6 tuần và cho phép thêm nhiều nguồn viện trợ đổ vào Gaza.
Với mức độ đau thương nghiêm trọng ở Gaza, phải có lệnh ngừng bắn ngay lập tức. Well, there is a deal on the table. Hamas tuyên bố họ muốn ngừng bắn. And as we have said, Hamas needs to agree to that deal. Hiện có một thỏa thuận đặt trên bàn thương lượng và như chúng tôi đã nói, Hamas cần phải chấp thuận thỏa thuận đó. Let's get a ceasefire. Let's reunite the hostages with their families, and let's provide immediate Hãy đặt lệnh ngừng bắn, đưa các con tin đoàn tụ với gia đình và cung cấp cứu trợ ngay lập tức cho người dân Gaza.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập AL Ahmed Abu Ghaid lưu ý các điều kiện nhân đạo đang ngày càng xấu đi ở Gaza, nơi sinh sống của hơn 2 triệu người.
Ông nhấn mạnh người dân Palestine ở Gaza có quyền tiếp cận các nhu yếu phẩm, đồng thời tái khẳng định ưu tiên hàng đầu hiện nay là đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức, chấm dứt đổ máu và ngăn chặn nguy cơ xảy ra nạn đói ở Gaza.